Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân.
Với văn hóa Thái, việc sưu tầm, nghiên cứu cũng là một công việc rất lâu dài và ông Sầm Văn Bình vẫn miệt mài theo đuổi. Trên hành trình cách mạng của mình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chắt lọc, tổng hợp và kết tinh những giá trị văn hóa của Việt Nam với văn hóa phương Đông và phương Tây.

Thêm nghề phụ. Với chị Quý, đây chính là động lực giúp gia đình chị có thể vươn lên thoát nghèo bền vững. Gia đình tôi rất phấn khởi được vay vốn ngân hàng Chính sách xã hội này là giúp chúng tôi về chăn nuôi bò để phát triển kinh tế, nâng cao đời sống cho nó ổn định. Thì tôi rất cảm ơn các cấp lãnh đạo nhà nước đã hỗ trợ chúng tôi. Ngay khi có quyết định nâng mức vay tối đa với hộ nghèo lên đến 100 triệu đồng một hộ, không phải bảo đảm tiền vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam có văn bản chỉ đạo các huyện, thành phố, các tổ chức chính trị xã hội nhận ủy thác vay vốn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, triển khai thực hiện quyết định này.
Ở các địa phương, việc bình xét cho vay theo quyết định mới được các tổ tiết kiệm vay vốn thực hiện nhanh chóng, các hộ nghèo, cận nghèo, hộ mới thoát nghèo kịp thời được tiếp cận nguồn vốn của chương trình.
Phấn khởi được vay vốn gấp đôi so với trước, nhiều hộ nhanh chóng mở rộng sản xuất chăn nuôi để phát triển kinh tế gia đình.
Chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Hà Nam đã chủ động tham mưu với Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành văn bản chỉ đạo Ủy ban Nhân dân huyện, thành phố.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp xã và các hội đoàn thể nhận ủy thác tuyên truyền phổ biến sâu rộng tới người dân trên địa bàn.
Nắm được chủ trương mới của Đảng và Nhà nước về nâng mức cho vay và thời hạn cho vay đối với chương trình hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ mới thoát nghèo.
Việc nâng mức cho vay tối đa và thời hạn cho vay đã và đang giúp nhiều hộ nghèo vươn lên thoát nghèo, thúc đẩy sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội ở các địa phương.
Tiếp theo chương trình, tăng cường dạy tiếng Việt cho học sinh miền núi Quảng Ngãi.
Vượt khó vươn lên từ mô hình nuôi khép kín.
Chỉ còn ít ngày nữa là năm học mới 2019-2020 sẽ bắt đầu.
Thời điểm này các trường thuộc các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Đang tăng cường dạy tiếng Việt cho trẻ dân tộc thiểu số để chuẩn bị vào lớp 1 nhằm giúp các em có thể nói thành thạo tiếng Việt để tiếp thu kiến thức tốt hơn.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại huyện Sơn Tây, huyện miền núi xa nhất tỉnh Quảng Ngãi.
Năm học 2019-2020, huyện Sơn Tây có khoảng 600 học sinh bước vào lớp 1.
Trong số đó chủ yếu là con em đồng bào các dân tộc Hờ Rê, Ca Dong.
Do đó các em chủ yếu giao tiếp bằng tiếng mẹ đẻ để giúp các em tiếp thu cải thiện được vốn tiếng Việt.
Đòi hỏi các thầy giáo, cô giáo phải nỗ lực tìm phương pháp truyền thụ ngôn ngữ cho học sinh.
Sau khoảng một tháng được chỉ bảo dạy dỗ, các em đã nhận biết được các chữ cái, chữ số và có khả năng tiếp thu, nói, viết được.
Dạy các em thì cái khó khăn đầu tiên đó là khi mà chúng ta dạy tập nói tiếng Việt cho các em thì các em ngôn ngữ của các em nó còn hạn hẹp quá, không hiểu được.
Nên là khi mà giáo viên dạy thì rất là khó khăn.
Đó là bởi vì là họ sử dụng là tiếng mẹ đẻ.
Đưa tiếng Việt đến với học sinh miền núi là một trong những chương trình giáo dục cơ bản quan trọng của tỉnh Quảng Ngãi.
Đề án tăng cường tiếng Việt cho trẻ em dân tộc thiểu số giai đoạn 2016-2020 và định hướng đến năm 2025 nhằm hỗ trợ ngành giáo dục miền núi thực hiện ngay từ cơ sở.
Qua đó trang bị những kỹ năng cơ bản trong việc sử dụng tiếng Việt cho trẻ, tạo tiền đề cho các em học tập, lĩnh hội kiến thức trong.
Các cấp học tiếp theo.
Việc dạy tăng cường tiếng Việt đối với các huyện miền núi nó rất có ý nghĩa, rất quan trọng.
Thứ nhất là nó giúp cho các em có một củng cố cũng như là phát triển cái khả năng sử dụng tiếng Việt thành thạo của mình để sử dụng cho việc học trong các nhà trường trong năm học chính khóa.
Việc sử dụng tốt cái ngôn ngữ tiếng Việt thì giúp các em là tiếp thu các tri thức.
Kiến thức.
đọc chậm viết chậm ở các nhà trường hiện nay đối với các tiểu học
Qua nhiều năm triển khai thực hiện đề án tăng cường tiếng Việt cho học sinh miền núi tại huyện Sơn Tây.
Nhiều trẻ em dân tộc thiểu số sau khi vào lớp 1 đã có thể sử dụng tiếng Việt mạch lạc.
Nhờ đó chất lượng giáo dục ở miền núi tỉnh Quảng Ngãi cũng được cải thiện rõ rệt.
Thời gian qua, nhiều nông dân tỉnh Long An đã mạnh dạn đầu tư sản xuất khép kín, mang lại hiệu quả kinh tế rất cao.
Điển hình là mô hình nuôi run quế.
Kết hợp nuôi ếch và cá khép kín theo hướng an toàn sinh học của ông Nguyễn Minh Ngọc.
Ấp Bắc Đông, xã Kiến Bình, huyện Tân Thạnh đã cho thu nhập 600 triệu đồng một năm.
Tiêu chuẩn đầu tiên mà ông Nguyễn Minh Ngọc áp dụng cho mô hình là phải bảo vệ được môi trường.
Làm ra sản phẩm sạch, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Với tiêu chí này, ông đã tận dụng các nguồn nguyên liệu có sẵn trong tự nhiên để nuôi giun quế.
Nuôi con trùng quế nó rất là nhàn, nó rất là nhàn, bà con không phải tốn công chăm sóc nhiều.
Chỉ là tới đợt cho ăn rồi giữ độ ẩm cho nó thôi, rồi là nó tự nó phát triển.
Riêng con trùng quế, bà con chỉ tạo con giống một lần thì bà duy trì, bà con cứ nuôi hoài nuôi hoài.
Bởi vậy đó tôi mới lấy con trùng quế làm chìa khóa trong chăn nuôi.
Thứ nhất là nó đem lại cái chất đạm này.
Vật mình nuôi. Thứ hai là con giống mình chỉ nuôi một lần.
Và nó thứ ba là cái chi phí đầu vào, tức là cái chi phí thức ăn cho nó mình không phải tốn.
Đối với việc nuôi ếch, ông Ngọc cũng áp dụng quy chuẩn là nói không với kháng sinh trong quá trình nuôi.
Giống ếch tự phối sinh sản rồi chuyển sang nuôi thịt và hạn chế cho ăn thức ăn công nghiệp.
Ngoài ra, tận dụng mọi lợi thế của việc nuôi ếch, ông Ngọc đã kết hợp nuôi cá chê.
Qua hơn một năm thực hiện mô hình nuôi.
Run quế kết hợp nuôi ếch cá khép kín.
Bước đầu mỗi tháng, ông Ngọc thu về lợi nhuận hơn 50 triệu đồng.
Đây là một mô hình rất hiệu quả và nó là một mô hình khép kín.
Nó ít gây ô nhiễm môi trường.
Từ cái nuôi trùng quế rồi mình lấy mình vớt lục bình làm cho trùng quế ăn.
Rồi phân trùng quế mình sẽ bán cho cây trồng hoặc là rau màu.
Trồng quế thì mình sử dụng như là nuôi cá.
Rồi anh Ngọc Anh này anh có làm thêm cái là nuôi ếch.
Rồi cái lượng ảnh nuôi ếch cũng là đạt chất lượng.
Hiệu quả. Thì khả năng ở địa phương tôi thấy cái này mô hình hiệu quả này có thể là tới đây tôi sẽ tuyên truyền đến các hộ dân.
Nếu ai có nhu cầu sẽ đến đây để anh Ngọc Anh sẽ hỗ trợ tư vấn để mở rộng cái mô hình trang trại này.
Mô hình nuôi run quế kết hợp nuôi ếch cá khép kín không phải là mới.
Nhưng việc ông Ngọc sử dụng hoàn toàn cây lục bình để làm thức ăn cho run quế.
Sử dụng dược thảo trong thiên nhiên để làm thuốc phòng trị bệnh cho ếch là rất mới, đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Mới đây tại Hà Nội, Bệnh viện K tổ chức hội thảo chẩn đoán và điều trị u vú bằng phương pháp sinh thiết.
Có hỗ trợ hút chân không dưới siêu âm hay còn gọi là VABB.
Đây là một kỹ thuật hiện đại giúp loại bỏ u sơ tuyến vú lành tính nhanh chóng, hiệu quả, an toàn cho người bệnh.
Phương pháp này có thể loại bỏ hoàn toàn các khối u sơ tuyến vú lành tính với tỷ lệ tai biến rất thấp.
Đồng thời cho phép cắt bỏ.
Hoàn toàn các tổn thương có kích thước thậm chí lên tới 5 cm.
Điều trị u xơ tuyến vú bằng phương pháp sinh thiết có hỗ trợ hút chân không dưới siêu âm.
Được lựa chọn cho bệnh lý u vú lành tính, hạn chế tối đa thương tổn cho bệnh nhân.
Với phương pháp này, vết chọc ngoài da hầu như không nhìn thấy sau một vài tuần do đầu kim có kích thước chỉ 4 mm.
Đồng thời giảm thiểu chấn thương mô vú lành, tránh để lại các vết sẹo và co kéo bên trong.
Do không phải bóc tách mô vú để bộc lộ tổn thương như phẫu thuật.
Gian tiến hành trung bình chỉ khoảng 30 phút, bệnh nhân hầu như không đau, không phải nằm viện.
Và có thể đi làm bình thường ngay ngày hôm sau.
Vừa qua tại Hà Nội, Hội Tự động hóa Việt Nam đã tổ chức họp báo triển lãm quốc tế lần thứ 5.
Về điều khiển và tự động hóa VCCA năm 2019 được tổ chức 2 năm một lần.
Đây là sự kiện quan trọng của lĩnh vực tự động hóa, một lĩnh vực công nghệ cao.
Có vai trò quyết định trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ.
Triển lãm quốc tế lần thứ năm.
Về điều khiển và tự động hóa lần này diễn ra với ba hoạt động chính.
Gồm hội nghị khoa học với hơn 100 báo cáo nghiên cứu mới nhất.
Về lĩnh vực tự động hóa, trí tuệ nhân tạo với sự tham gia của các nhà khoa học trong và ngoài nước.
Triển lãm quốc tế tập trung vào các sản phẩm công nghệ mới, công nghệ cao.
Đặc biệt, hoạt động diễn đàn doanh nghiệp sẽ tập trung thảo luận về các vấn đề được xã hội quan tâm.
Như chuyển đổi kỹ thuật số trong công nghiệp, tiết kiệm năng lượng và năng lượng tái tạo, thành phố thông minh.
Hội nghị khoa học và triển lãm quốc tế lần thứ 5 về điều khiển và tự động hóa năm 2019.
Diễn ra từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 9 tại Cung văn hóa Hữu nghị Việt Sô.
Trong phần tin quốc tế, hơn 100 nghị sĩ Anh gây sức ép về Brexit.
Mỹ có thể gia hạn giấy phép cho Huawei thêm 90 ngày.
Thưa quý vị, Brexit vẫn tiếp tục là vấn đề nan giải của nước Anh.
cho dù chính phủ Anh đã có thủ tướng mới gần một tháng.
Cũng giống như người tiền nhiệm Theresa May, ông Boris Johnson đang phải đối mặt với sức ép ngày càng lớn.
Mà một trong số đó là việc hơn 100 nghị sĩ đang hối thúc ông triệu tập một cuộc họp bất thường để bàn về vấn đề này.
Theo quy định, các nghị sĩ Anh sẽ chỉ trở lại nghị trường vào ngày 3 tháng 9 sau kỳ nghỉ hè.
Tuy nhiên, trong một bức thư gửi tới Thủ tướng Johnson có chữ ký của các nghị sĩ.
Và các lãnh đạo đảng đối lập, hơn 100 nghị sĩ đã yêu cầu ông Johnson phải triệu tập ngay một cuộc họp bất thường về Brexit.
Các nghị sĩ này cho rằng nước Anh đang đứng trên bờ vực khủng hoảng kinh tế.
Vì ngày càng tiến gần một Brexit không thỏa thuận.
Hiện chưa rõ nỗ lực này có mang lại kết quả hay không.
Nhưng cho đến nay, ông Johnson vẫn kiên định với lập trường Anh sẽ rời EU vào ngày 31 tháng 10.
Bất kể có hay không có một thỏa thuận với EU.
Quan điểm này của ông Johnson rất trái ngược với chủ trương tránh kịch bản Brexit không thỏa thuận.
Của lãnh đạo công đảng đối lập Jeremy Corbyn.
Nên chính phủ mới của ông Johnson có khả năng sẽ phải đối mặt với nguy cơ bị bỏ phiếu bất tín nhiệm.
Theo yêu cầu của phe đối lập khi Quốc hội Anh họp trở lại.
Theo hãng tin Reuters, Bộ Thương mại Mỹ có thể gia hạn giấy phép của công ty viễn thông Huawei của Trung Quốc.
Cho phép doanh nghiệp này mua thiết bị từ các doanh nghiệp Mỹ thêm 90 ngày.
Trước đó, chính quyền Mỹ cáo buộc Huawei hợp tác với quân đội và tình báo Trung Quốc.
Và có thể đã theo dõi các khách hàng.
Washington cũng thuyết phục hàng loạt nước khác không sử dụng hạ tầng và thiết bị của Huawei.
Trong quá trình chuyển đổi sang chuẩn liên lạc di động.
Thế hệ 5, 5G. Hồi tháng 5, Bộ Thương mại Mỹ đã liệt Huawei vào danh sách đen.
Động thái này chặn đường không cho công ty Trung Quốc mua linh kiện và công nghệ từ các nhà sản xuất Mỹ.
Trong khi đó, Phó Chủ tịch phụ trách chiến lược của Huawei, ông Andrew Williamson khẳng định.
Huawei không bao giờ sử dụng các thiết bị vào mục đích theo dõi.
Sau khi có thông tin cho rằng các công nghệ của Huawei được sử dụng để giúp các chính phủ châu Phi theo dõi các đối thủ.
Ông Williamson cho rằng thông tin này chỉ là tin giả và thiếu chứng cứ.

Ông cũng đề nghị cần có các biện pháp xử lý mạnh tay trước những thông tin được đưa ra nhằm vào danh tiếng của Huawei.
Ban tổ chức của một giải bóng đá thiếu nhi tại Colombia phải chấp nhận cho phép một bé gái vào đội bóng của mình.
Tiếp tục tham gia giải đấu dành cho các nam sinh.
Đây là phán quyết mang tính lịch sử về bình đẳng giới trong thể thao vừa được Tòa án Hiến pháp Colombia đưa ra.
Sau khi đội bóng bị loại với lý do sự tham gia của một bé gái trong đội bóng nam là bất thường.
Theo phán quyết của tòa, việc loại một bé gái ra khỏi giải đấu là một hành động.
Cắt đứt quyền cơ bản trong giải trí và thể thao của bé gái và đội bóng.
Cũng như ngăn chặn cơ hội tiếp tục nâng cao khả năng và kỹ năng của bé gái này.
Cũng theo phán quyết, đây còn là hành động phân biệt giới tính và phân biệt đối xử trong thể thao.
Phán quyết của tòa án Colombia cũng khẳng định FIFA khuyến khích và đánh giá tích cực việc tham gia.
Và thúc đẩy tập luyện chung môn thể thao vua giữa các bé trai và bé gái.
Trước đó, cha của bé gái 11 tuổi Maria Paz Mora Silva đã đệ đơn tố cáo việc ban tổ chức giải bóng đá thiếu nhi.
Tại thủ đô Bogota loại đội bóng của em khỏi giải đấu.
Sau khi đội bóng thi đấu 3 trận với cầu thủ nữ nhí này trong đội hình.
Một cuộc tuần hành đã được tổ chức tại thành phố Zurich của Thụy Sĩ.
Với nội dung kêu gọi thúc đẩy bảo vệ quyền của các loài động vật.
Cũng như đề nghị chấm dứt các hành động tàn nhẫn với loài vật.
Thông báo của ban tổ chức cuộc tuần hành cho biết họ kêu gọi mọi người hướng đến việc.
Ăn chay như một biện pháp giúp bảo vệ các loài động vật trong tương lai.
Cũng theo thông báo, cuộc tuần hành lần này được truyền cảm hứng từ sự kiện tương tự diễn ra.
Lần đầu tiên ở thủ đô London, Anh hồi năm 2000.
Cũng tại Thụy Sĩ, các nhà lãnh đạo chính trị và chuyên gia bảo tồn của 180 quốc gia trên thế giới.
Đã nhóm họp tại Geneva để tăng cường các quy định về buôn bán ngà voi.
Sừng tê giác và các loài động thực vật khác đang bị đe dọa tuyệt chủng.
Trong phiên họp kéo dài 12 ngày, hàng nghìn đại biểu của hơn 180 quốc gia sẽ thảo luận 56 đề xuất.
Thay đổi mức độ bảo vệ các loài động vật và thực vật hoang dã mà Công ước quốc tế.
Về buôn bán động vật và thực vật hoang dã bị đe dọa tuyệt chủng CITES quy định.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.